Liên quan đến việc tìm kiếm những người mất tích trong vụ máy bay Su-30 MK2 và Casa 212 bị nạn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn yêu cầu phải khẩn trương, quyết liệt.
Và phối hợp chặt chẽ để cứu bằng được những phi công, quân nhân gặp nạn trong vụ máy bay mất tích.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng tổ chức tốt việc giải quyết hậu quả sự cố.
Làm rõ nguyên nhân và làm tốt công tác chính trị tư tưởng, động viên cán bộ chiến sĩ vượt qua khó khăn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bộ Quốc phòng phối hợp với các địa phương liên quan tổ chức thăm hỏi, chia sẻ những mất mát với gia đình.
Những chiến sĩ gặp nạn, làm tốt công tác chính sách hậu phương quân đội.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các cơ quan báo chí đưa tin kịp thời, trung thực, chính xác.
Để công tác tìm kiếm cứu nạn đạt kết quả.
Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Quang Đạm, Tư lệnh Cảnh sát biển cho biết.
Nguyên nhân ban đầu máy bay Casa 212 gặp nạn được xác định do thời tiết diễn biến xấu bất thường.
Nên đoàn đã xin hạ độ cao và gặp nạn.
Theo Bộ Quốc phòng, xác minh ban đầu cho thấy vị trí vớt được các mảnh vỡ.
Và vật thể của máy bay Kasa tại khu vực Nam Đông Nam Bạch Long Vĩ 20 hải lý.
Phía đông đường phân định Vịnh Bắc Bộ 3 hải lý.
Tại đây, Cảnh sát biển Việt Nam và các lực lượng tìm kiếm đã vớt được một số mảnh vỡ và vật thể.
Bánh xe, ghế túi, vật dụng cá nhân.
Cơ quan chức năng xác định những mảnh vỡ và vật thể thu được là của máy bay Casa 212 số hiệu 89.